Trong 3 ngày Tết Nguyên đán Mậu Tuất tính từ ngày 30 tháng Chạp đến mùng 2 Tết.
Có khoảng 1.950 người phải vào viện vì đánh nhau.
Báo cáo của Bộ Y tế cũng cho biết các bệnh viện trên cả nước đã tiếp nhận 190 người nhập viện.
Do tai nạn pháo nổ, tăng gấp rưỡi so với Tết Đinh Dậu 2013.
Tai nạn do các chất nổ khác là 53 trường hợp, tăng hơn gấp đôi so với Tết 2018.
Số người nhập viện vì đánh nhau trong dịp Tết đã giảm hơn so với năm ngoái.
Tuy nhiên, trong 3 ngày Tết vừa qua cũng đã có tới gần 1.950 người phải vào viện vì đánh nhau.
Trong đó gần 1.100 người phải vào viện điều trị nội trú.
Trên 270 người phải chuyển bệnh viện lên tuyến cao hơn, 6 người tử vong vì đánh nhau.
Về lý do dẫn đến đánh nhau, có trên 230 người liên quan đến rượu, bia.